Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, các thành viên chính phủ tiếp tục thảo luận nhiều nội dung quan trọng về xây dựng thể chế pháp luật, thảo luận về các dự án luật.
Tại cuộc họp này, Thủ tướng cũng nêu rõ, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển đại học cao đẳng năm nay đã phát sinh tiêu cực tại một số địa phương, gây bức xúc trong dư luận.
Các thành viên đã tập trung thảo luận về luật giáo dục sửa đổi, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học, luật phòng chống tác hại của rượu bia, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thi hành án hình sự. Chúng ta tiếp tục nghiên cứu, để giải pháp đề xuất.
Dự thảo nghị định sửa đổi, bổ sung một số điều của các nghị định số 77 2015 NDCP, số 136 2015 NDCP về hướng dẫn thi hành một số điều của luật đầu tư công.

161/2016 ndcp về cơ chế đặc thù trong quản lý đầu tư xây dựng đối với một số dự án thuộc các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn hai nghìn
Trong tháng 7, kết quả phát triển tốt hơn tháng 6, lạm phát được kiểm soát.
CPI tháng 7 đã giảm 0,09% so với tháng trước.
Các khu vực nông nghiệp, công nghiệp, dịch vụ tăng trưởng tốt.
Khách du lịch quốc tế đạt hơn 9 triệu lượt người, tăng hơn 25.
Tuy nhiên, vẫn còn một số yếu kém hạn chế.
Thủ tướng nêu rõ, kỳ thi tốt nghiệp phổ thông trung học và xét tuyển đại học cao đẳng năm nay phát sinh tiêu cực tại một số địa phương gây bức xúc dư luận.
Kỳ thi tốt nghiệp phổ thông trung học tôi đã nói trên và xét tuyển đại học cao đẳng năm nay phát sinh gian lận tiêu cực bê bối ở một số địa phương gây bức xúc dư luận.
Tôi, anh Vũ Đức Đam rồi, nhà anh Lâm cũng có những cái thảo luận cần thiết để mà xử lý.
Nhưng mà rõ ràng.
Tôi đề nghị ngày mai.
Đồng chí Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo báo cáo cụ thể.
Lưu ý giải pháp trước mắt.
Nhất là những giải pháp trung và dài hạn.
Đang nói một câu chuyện.
Hai trong một là vấn đề trong kỳ thi này là bất hợp lý.
Có đúng vậy không?
Cái câu hỏi chúng ta thảo luận.
Dân chủ cởi mở.
Để chúng ta lộ trình chúng ta làm cái này thế nào?
Vào nông nghiệp Việt Nam.
Thủ tướng yêu cầu.
Bộ trưởng Bộ Công an và Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo.
Tiếp tục chỉ đạo phối hợp để điều tra xử lý nghiêm các vụ vi phạm.
Đối với các địa phương có vi phạm.
Mà trước bây giờ cái sự cố này nó cũng gây ra.
Cái niềm tin xã hội rất lớn.
Thì những biện pháp xử lý rốt ráo quyết liệt.
Của hệ thống chính trị, của cơ quan chức năng.
Đang đặt ra đối với chúng ta.
Các bộ ngành liên quan các địa phương vi phạm.
Chứ không phải là chính phủ vì cái bệnh thành tích.
Bỏ qua việc này đâu.
Và chúng tôi xem xét.
Việc thi phổ thông trung học và thi đại học.
Một cách nghiêm túc để kết luận cho được.
Những vấn đề đặt ra tại phiên họp này.
Một cách rõ ràng.
Để yên dân.
Ngày mai, Chính phủ sẽ thảo luận về kinh tế xã hội.
và các nội dung về văn hóa xã hội môi trường.
Giải quyết khiếu nại tố cáo.
Phòng chống tham nhũng lãng phí.
Quốc phòng, an ninh, đối ngoại.
Như giải quyết tình trạng nhập khẩu phế liệu vào Việt Nam.